Nằm trong kế hoạch tổng kiểm soát xe ô tô chở khách, xe ô tô vận tải, xe container và xe mô tô.
Lực lượng cảnh sát giao thông trên toàn quốc đã tiến hành ra quân thực hiện tổng kiểm tra đối với các phương tiện vận tải.
Trong đó tập trung vào ô tô chở khách, ô tô vận tải container và xe mô tô.
Trong những ngày đầu tổng kiểm tra, lực lượng cảnh sát giao thông ghi nhận đã có nhiều trường hợp vi phạm và tiến hành xử lý.
Trên tuyến cao tốc Hà Nội - Hải Phòng, lực lượng cảnh sát giao thông đã huy động toàn bộ lực lượng phương tiện kỹ thuật.
Để kiểm tra trường hợp vi phạm về nồng độ cồn và chạy quá tốc độ cho phép khi lưu thông qua trạm thu phí.
Đây chính là một trong những loại hình mà lực lượng chức năng sẽ tập trung xử lý trong thời gian giao quân lần này.
Lần sau tôi sẽ để ý và hơn về hành vi lái xe của mình, không chạy quá tốc độ.
Bên cạnh đó, các lỗi như quá tốc độ, dừng đỗ đón trả khách sai quy định.
hoặc chở qua xuống ngôi nhà
Người cũng được xử lý triệt để.
Trong đó đặc biệt chú ý đến các lỗi là nguyên nhân trực tiếp dẫn đến tai nạn giao thông.
Chúng tôi xử lý triệt để những hành vi vi phạm như lùi xe trên đường cao tốc.
Dừng đỗ trên đường cao tốc và đi ngược chiều trên đường cao tốc.
Chúng tôi phối hợp cùng với đường quản lý đường VIDIFI là xử lý bằng hình ảnh camera, xử lý cả phạt nguội.
Cho nên khuyến cáo người dân là đi trên đường tham gia đường cao tốc là phải chấp hành nghiêm luật an toàn giao thông.
Đơn vị đã triển khai.
Ngay tại đường thì chủ yếu là vi phạm về trước hết là về xe quá tải, xe chở quá tải.
Thứ hai là xe mô tô đi vào đường cao tốc.
Thứ ba là xe vượt quá tốc độ quy định.
Tình trạng đi quá tốc độ là một cái nguy cơ tiềm ẩn tai nạn giao thông.
Thì trong đợt vừa rồi là cũng hầu hết là các lái xe không tuân thủ quy định các tốc độ quy định.
Đã gây ra rất nhiều vụ vi phạm giao thông là đâm vào dải phân cách.
Kế hoạch tổng kiểm soát sẽ được thực hiện hai đợt.
Đợt 1 từ ngày 15 đến hết ngày 29 tháng 7 và đợt 2 từ ngày 30 tháng 7 đến hết ngày 14 tháng 8.
Chủ phương tiện cũng như các doanh nghiệp vận tải cần chấp hành đúng các quy định về pháp luật an toàn giao thông để bảo đảm an toàn tính mạng và tài sản.